các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để hạn chế tình trạng này, bạn không nên ăn quá nhiều trong một bữa, mà hãy chia ra thành 5-6 bữa nhỏ thay vì 2 đến 3 bữa ăn lớn hàng ngày.
Ngoài ra, bạn nên mặc quần áo rộng để tránh áp lực lên bụng và không sử dụng các chất kích thích có hại cho dạ dày.
Đau dữ dội vùng bụng trên.
Viêm lết dạ dày có thể chính là lý do khiến bạn bị đau nhói ở bụng trên và dạ dày.
Bệnh xuất hiện khi niêm mạc dạ dày bị tổn thương.
Các triệu chứng khác của viêm lết dạ dày đó là thay đổi khẩu vị, buồn nôn.
Đại tiện ra máu hoặc sẫm màu, sụt cân không rõ nguyên nhân.
Nguyên nhân là do thường xuyên dùng thuốc aspirin, loại thuốc chống viêm, hút thuốc.
Uống quá nhiều rượu cũng ảnh hưởng xấu đến dạ dày và gây viêm lết.
Để ngăn ngừa viêm loét dạ dày, bạn không nên uống quá 2 ly rượu mỗi ngày và không uống thuốc cùng với rượu.
Hạn chế uống thuốc giảm đau, rửa tay trước mỗi bữa ăn, duy trì chế độ dinh dưỡng khoa học.
Như các loại ngũ cốc nguyên hạt, trộn với trái cây hoặc rau quả, đặc biệt là bỏ thuốc lá, rượu bia và các chất kích thích.
Bụng đau nhói và đầy hơi.
Hệ tiêu hóa bỗng trở nên nhạy cảm, bạn có thể mắc hội chứng ruột kích thích, dẫn đến hai nguy cơ.
Một là hệ tiêu hóa hoạt động rất nhanh gây tiêu chảy.
Hai là hoạt động sẽ chậm lại và khiến bạn bị táo bón.
Hiện nay, chưa xác định được nguyên nhân gây hội chứng ruột kích thích.
Nhưng các nhà nghiên cứu tin rằng nó có thể xảy ra do sự gián đoạn trong giao tiếp giữa não bộ và hệ tiêu hóa.
Trong trường hợp này, bạn cần kiểm soát các loại thực phẩm và số lượng dung nạp thực phẩm mà hệ tiêu hóa nhạy cảm.
Viêm dạ dày, ruột.
Nguyên nhân do virus hay cúm dạ dày gây ra. Đây là một bệnh nhiễm trùng đường ruột với các triệu chứng như tiêu chảy, đau bụng và nôn mửa.
Tình trạng này xảy ra có thể do bạn sử dụng thực phẩm và nước uống không đảm bảo vệ sinh, gây nhiễm khuẩn đường ruột.
Vì vậy, cần vệ sinh, rửa tay trước khi ăn, thường xuyên làm sạch các vận dụng cá nhân riêng cho mọi người trong gia đình, kể cả bát, đũa, thìa chén.
Đau bụng đầy hơi kèm tiêu chảy hoặc táo bón.
Đây có thể là nguyên nhân dẫn đến đau dạ dày và đầy hơi, gây tiêu chảy, tăng khí hoặc tà bón.
Một số triệu chứng khác có thể đi kèm như đau đầu, mệt mỏi, mất tập trung, đau cơ và khớp, lét miệng.
Nguyên nhân không dung nạp đường sữa là do sự thiếu hụt enzym đường ruột.
Vốn giúp phân tách đường sữa thành hai loại đường nhỏ hơn để ruột có thể hấp thụ.
Không dung nạp gluten có nhiều triệu chứng, trong đó phổ biến nhất chính là tiêu chảy, táo bón, phân có mùi, đầy hơi, đau bụng, gặp vấn đề về da, giảm cân không giải thích được và trầm cảm.
Đây là phản ứng miễn dịch đối với một loại protein trong lúa mì và các ngũ cốc khác.
Không dung nạp gluten là bệnh di truyền trong gia đình.
Vì vậy, bạn nên tránh các thực phẩm và sản phẩm làm từ lúa mì.
Nên bổ sung vào bữa ăn bông cải xanh, cải xoăn, cá ngừ hay cá hồi.
Đồng thời, tham khảo ý kiến bác sĩ về các phương pháp điều trị.
Đau bụng trên bên phải.
Khi bị đau dữ dội ở bụng trên bên phải, có thể nghi ngờ bạn đã bị sỏi mật.
Cần thận trọng bởi không dễ để phát hiện sỏi mật trong cơ thể.
Bạn chỉ thực sự nhận ra mình có bị sỏi mật là khi bị viêm và sỏi mắc vào một trong những ống dẫn từ gan đến ruột non.
Trong trường hợp này, các triệu chứng sẽ xuất hiện như đau dữ dội và đột ngột ở vùng bụng trên bên phải.
Sốt, run rẩy và buồn nôn.
Một số yếu tố nguy cơ có thể kích hoạt hình thành sỏi mật như thừa cân hoặc béo phì.
Ít vận động, tiêu thụ thực phẩm nhiều chất béo và cholesterol cao.
Không ăn đủ thực phẩm giàu chất xơ, do di truyền, tiểu đường.
Do uống thuốc có chứa estrogen như thuốc tránh thai hoặc thuốc trị liệu bằng hormone.
Để ngăn ngừa sự hình thành sỏi mật, bạn cần tuân theo một số quy tắc đơn giản như không bỏ bữa và kiểm soát cân nặng.
Những người muốn giảm cân bằng cách ăn kiêng thì cần lưu ý.
Vì cũng có thể làm tăng nguy cơ sỏi mật.
Đau bụng dưới bên phải.
Đây có thể là triệu chứng của viêm ruột thừa, cần điều trị ngay lập tức.
Triệu chứng của viêm ruột thừa là đau nhói ở vùng gần rốn hoặc vùng bụng trên.
Rồi di chuyển xuống bụng dưới bên phải, sưng bụng và sốt cao.
Viêm ruột thừa có thể là do tắc nghẽn bên trong ruột thừa.
Mô ruột thừa bị mở rộng do nhiễm trùng ở đường tiêu hóa hoặc ở một số bộ phận khác của cơ thể.
Hoặc do ký sinh trùng tăng trưởng gây nhiễm trùng và tổn thương ruột thừa.
Bệnh thường ít gặp ở những người tuân thủ kế hoạch chế độ ăn uống lành mạnh.
Và thực phẩm có nhiều chất xơ như rau quả tươi.
Đau bụng có thể là những dấu hiệu cảnh báo của nhiều bệnh về đường tiêu hóa.
Vì vậy, bạn cần chú ý khi gặp phải vấn đề này.
Tốt nhất là bạn nên đi khám bác sĩ để được chuẩn đoán nguyên nhân và bệnh lý một cách chính xác nhất.
Để phòng tránh những cơn đau bụng gây ra thì bạn cần thực hiện theo những quy tắc sau đây.
Ăn chậm, nhai kỹ, chia nhỏ ba bữa chính thành nhiều bữa phụ trong ngày.
Tuân thủ các quy tắc dinh dưỡng, lưu ý thực phẩm chọn mua.
Để ý những thay đổi của cơ thể sau khi dùng bất kỳ thực phẩm nào.
Uống nhiều nước lọc, hạn chế thức uống chứa cồn hoặc nước ngọt.
Rửa tay kỹ trước khi ăn. Kiểm soát những vấn đề căng thẳng.